Đây là lần thứ hai giá vàng miếng trong nước vượt mốc 43 triệu đồng một lượng kể từ mùa hè năm 2012 đến nay.
Tuy nhiên, so với giá vàng thế giới, giá vàng miếng vẫn đang tăng chậm hơn.
Nếu so với giá vàng thế giới quy đổi, giá vàng SJC bán lẻ đang thấp hơn khoảng 50.000 đến 150.000 đồng một lượng.
Vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã tiếp tục mua vào được lượng lớn ngoại tệ, nâng quy mô dự trữ ngoại hối quốc gia hiện lên xấp xỉ 80 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, trong năm 2019, lượng ngoại tệ được ngân hàng nhà.
Nước mua ròng đạt 20 tỷ đô la, tương đương 500.000 tỷ đồng được trả lại thị trường.
Tuy nhiên, nhờ có sự điều tiết kịp thời nên đã giữ được mức lạm phát thấp.
Hiện mức dự trữ ngoại hối của Việt Nam đang tương đương 3,8 tháng nhập khẩu và khoảng 6% GDP theo cách tính mới.
Tuy nhiên, so với các nước trong khu vực, mức dự trữ ngoại hối này vẫn ở mức thấp.
Do vậy, động thái bổ sung của Việt Nam là hợp lý và có thể giúp Việt Nam giải trình cho việc Mỹ đánh giá là thao túng tiền tệ.
Theo thông tin từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mức thưởng Tết Nguyên đán năm nay bình quân vào khoảng một tháng lương, tương đương hơn 6,7 triệu đồng một người.
Tổng hợp kết quả từ 40 tỉnh, thành phố với gần 25.000 doanh nghiệp có báo cáo gửi về tính đến thời điểm này.
Mức này tăng hơn 7% so với thưởng dịp Tết Nguyên đán năm ngoái.
Trong đó công ty cổ phần có vốn góp chi phối của nhà nước có mức thưởng cao nhất.
Kế đến là doanh nghiệp FDI, doanh nghiệp dân doanh và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 100% vốn nhà nước.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội vừa cho biết, đến thời điểm hiện tại.
Vé tàu chiều từ Nam ra Bắc những ngày cao điểm đã bán hết, chỉ còn lại những chặng ngắn.
Từ ngày 16 đến ngày 22 tháng 1 năm 2020, tức ngày 22 đến ngày 28 tháng Chạp, ngành đường sắt đã bán hết vé.
Tuy nhiên, từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 15 tháng 1 năm 2020, tức là từ ngày 17 đến ngày 21 tháng Chạp.
Chiều từ Nam ra Bắc vẫn còn vé.
Bởi vậy, những hành khách muốn lựa chọn phương tiện di chuyển.
Trong những ngày Tết bằng tàu hỏa cần chú trọng kiểm tra lại thông tin.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn đã phát đi thông báo về việc tạm ngừng chương trình 3.000 vé giảm giá 50%.
Việc tạm ngưng này do Sở Công Thương Tp Hcm có văn bản về việc không tiếp nhận thông báo hoạt động khuyến mãi của công ty.
Vì thời gian thông báo chương trình trễ hơn so với quy định.
Theo đó, hồ sơ thông báo phải được gửi về Sở Công Thương tối thiểu 3 ngày trước khi thực hiện khuyến mãi.
Trước đó, công ty Đường sắt Sài Gòn đã công bố chương trình 3.000 vé giảm giá 50% cho tất cả cung chặng trên các tàu do công ty quản lý.
Và cho tới nay, vé thuộc chương trình khuyến mãi này đã bán khoảng 1.500 trên 3.000 vé.
Bộ Giao thông Vận tải vừa kiến nghị chính phủ cho phép tăng phí BOT đường bộ.
Theo đúng lộ trình tăng giá đã ký hợp đồng với nhà đầu tư để hoàn vốn cho dự án và tránh phát sinh nợ xấu.
Bộ Giao thông Vận tải cũng kiến nghị Chính phủ tiếp tục chỉ đạo các bộ ngành địa phương thống nhất.
Phương án xử lý dứt điểm tồn tại bất cập tại các trạm thu phí bot giao thông.
Chỉ đạo Bộ Công an và các địa phương có giải pháp bảo đảm trật tự tại các trạm thu phí.
Với tình trạng xuống cấp của đường cất hạ cánh, đường lăn sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Chính phủ xem xét bố trí vốn ngân sách nhà nước.
Hoặc cho phép Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV sử dụng nguồn thu từ khai thác khu bay.
Hoặc tự cân đối để sớm sửa chữa nâng cấp, khắc phục hư hỏng đường cất hạ cánh, đường lăn tại hai sân bay này.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.